Khi phát hiện Nam đang hất xăng về phía mình rồi châm lửa đốt, chị Huệ đã né được rồi hô hoán bỏ chạy ra ngoài.
Tại hiện trường, căn phòng ngủ bị cháy đen, toàn bộ vật dụng trong căn phòng bị thiêu rụi hoàn toàn.
Sau khi gây án bất thành, Nam bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến trưa cùng ngày, người dân phát hiện nghi can nằm bất tỉnh tại một căn phòng kế bên, bên cạnh là một lọ thuốc sâu.
Người dân đã đưa Bùi Văn Nam đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Hiện công an tỉnh Bình Phước đang khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết đã tìm được thân nhân người nhà nữ nạn nhân đi xe đạp bị ô tô Mercedes tông tử vong tại đường Lê Văn Lương, quận Cầu Giấy.
Theo Công an quận Cầu Giấy, thì cơ quan chức năng cũng đã xác định được danh tính nữ nạn nhân đi xe đạp bị đâm tử vong là Đỗ Thị Mai Quyên, sinh năm 1992 ở tỉnh Hải Dương.
Chiều nay 21 tháng 11, đại diện gia đình nạn nhân đã có mặt tại Trung tâm Giám định Pháp Y cùng với cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Cầu Giấy để tiến hành nhận dạng nhân thân.
Tuy nhiên, theo Công an quận Cầu Giấy, do nữ nạn nhân bị ô tô Mercedes tông mặt úp mặt xuống đường đã biến dạng nên việc nhận diện có khó khăn.
Cơ quan cảnh sát điều tra quận Cầu Giấy sẽ cùng với gia đình tiến hành xét nghiệm ADN để xác nhận người bị nạn.
Trước đó, nạn nhân Đỗ Thị Mai Quyên ở trọ tại phường Trung Hòa.
Chiều tối qua, chủ nhà trọ trông thấy không thấy Quyên về nên đã liên hệ với gia đình của Quyên ở tỉnh Hải Dương để xác minh.
Đại diện gia đình đã lên công an phường Trung Hòa trình báo, đồng thời được hướng dẫn lên cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy để làm thủ tục xác minh và làm rõ.
Qua nhận dạng ban đầu, nữ nạn nhân chính là Đỗ Thị Mai Quyên.